Chợ công nghệ thiết bị đồng bằng sông Cửu Long 2019 khai mạc tại thành phố Cần Thơ.
Sự kiện do Bộ Khoa học và Công nghệ cùng Sở Khoa học và Công nghệ thành phố Cần Thơ phối hợp tổ chức.
Gần 200 đơn vị tham gia trưng bày hơn 800 kết quả nghiên cứu và hơn 250 gian hàng của các doanh nghiệp.
Có hoạt động nghiên cứu ứng dụng và đổi mới công nghệ, chủ yếu tập trung vào hai ngành công nghiệp chủ lực.
Của vùng đồng bằng sông Cửu Long là công nghiệp chế biến lương thực và chế biến thủy hải sản.
Sự kiện cũng giới thiệu kết quả nghiên cứu khoa học và công nghệ của các viện nghiên cứu, trường đại học trên cả nước.